Tại Hải Phòng, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng đã ra lệnh bắt khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Việt Dũng, tức Dũng Hạnh, là đối tượng có 3 tiền án về các tội cố ý gây thương tích và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Thạc Minh Hiếu về hành vi tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, chống người thi hành công vụ và cướp tài sản.
Trước đó vào ngày 16 tháng 5 năm 2016, trong khi đang làm nhiệm vụ tuần tra trên đường Đà Nẵng.
Tổ công tác công an quận Ngô Quyền phát hiện hai đối tượng trên điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn nên ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Không những không chấp hành, hai đối tượng còn rút súng đe dọa tổ công tác rồi bỏ xe chạy trốn.
Trước sự truy đuổi quyết liệt của tổ công tác, các đối tượng đã nổ súng và lợi dụng đêm tối tẩu thoát.
Sau đó hai đối tượng dùng súng khống chế một người dân cướp một xe máy rồi bỏ chạy.
Và vào rạng sáng ngày hôm nay, lực lượng công an bắt gọn Hiếu khi đối tượng đang ẩn nấp tại khách sạn khu 2 của Đồ Sơn.
Ngay sau đó, Công an thành phố Hải Phòng đã thuyết phục được đối tượng Nguyễn Việt Dũng ra đầu thú và giao nộp khẩu súng Côn 6 cùng với 19 viên đạn.